Tết truyền thống là thời điểm mà mọi công việc dường như được gác lại, mọi người sẽ trở về nhà đoàn viên.
Tuy nhiên có những con người vẫn luôn phải thức, công việc của họ là canh gác sự bình yên tại các đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Chuyện những người gác đèn biển và ngọn hải đăng không bao giờ tắt là câu chuyện đầy thầm lặng của những người lính không mang quân hàm, bảo vệ an toàn, an ninh hàng hải biển đảo.
Trên trạm Hải Đăng Cồn Cỏ thuộc huyện đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị, anh Lê Văn Thìn đã gắn bó với ngọn hải đăng này 4 năm và năm nay là năm thứ ba liên tiếp anh trực Tết tại đảo.
Nhiệm vụ của trạm chính là bảo đảm an toàn hàng hải quanh khu vực đảo.
Vì thế, anh và các đồng nghiệp khác luôn phải tập trung cao độ trong công việc, thường xuyên bảo quản, bảo trì định kỳ các thiết bị đèn báo hiệu.
Định hướng tàu, bè qua lại.
Trong những ngày Tết này, tại trạm Hải Đăng chỉ còn hai ba anh em túc trực.
Do điều kiện trên đảo còn khó khăn, lại liên tục có nhiều cơn bão, nên năm nay lương thực thực phẩm chuẩn bị cho Tết cũng đã từ rất sớm.
Chỉ có cảm giác nhớ nhà, nhớ quê hương là thường trực. Chúc mọi người trong đất liền đi mạnh khỏe, hạnh phúc thôi, sang năm mới. Mặc dù thì công tác xa, không thể chăm lo được.